Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng vừa ký quyết định phê duyệt đề án tăng cường quản lý.
Đối với đất đai có nguồn gốc từ các nông lâm trường quốc doanh.
Hiện do các công ty nông nghiệp, lâm nghiệp không thuộc diện sắp xếp lại theo Nghị định số 118.
Ban quản lý rừng và các tổ chức sự nghiệp khác, hộ gia đình cá nhân sử dụng.
Theo đó, về nhiệm vụ Trung ương tổ chức thực hiện chỉ đạo hướng dẫn các địa phương.
Ban hành các văn bản liên quan đến xây dựng và tổ chức thực hiện đề án trên phạm vi cả nước.
Xây dựng và thực hiện các phương án hỗ trợ về kỹ thuật và kinh phí đối với các địa phương.
Thực hiện các hoạt động kiểm soát, kiểm tra, thanh tra việc chấp hành chính sách, pháp luật.
Và xử lý các vi phạm đối với đất có nguồn gốc từ các nông lâm trường.
Bên cạnh đó thực hiện điều tra, thống kê quỹ đất các nông lâm trường bàn giao về địa phương.
Tổng hợp tình hình quản lý sử dụng đất, lập các báo cáo, đề xuất, văn bản chuyên đề về đất.
Có nguồn gốc từ các nông lâm trường và xây dựng bộ dữ liệu đối với đất có nguồn gốc từ các nông lâm trường.
Trên phạm vi cả nước, đề xuất các giải pháp chính sách, phương án để xử lý những tồn tại bất cập.
Trong quản lý sử dụng đất và tăng cường hiệu lực quản lý, hiệu quả sử dụng đất đai có nguồn gốc.
Từ các nông lâm trường trên phạm vi cả nước.